Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Tâm điểm của kênh Truyền hình Nhân dân.
Về những hiểm họa không lường trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Vấn đề này đang khiến cho nhiều trung cư, đặc biệt là người dân, giật mình.
Nhìn lại hệ thống phòng cháy chữa cháy nơi mình đang sinh sống.
Và trong chương trình Tâm điểm hôm nay, chúng tôi muốn cùng trao đổi về thực tiễn.
Cũng như là hệ quả của việc không thực hiện tốt các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nhất là ở các khu trung cư.
Và khách mời của chúng tôi hôm nay là luật sư Trương Thanh Đức.
Lời đầu tiên, xin trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, nhưng trước hết thì kính mời quý vị khán giả cũng như là luật sư.
Chúng ta sẽ đến với một clip ngay sau đây để nhìn lại cái vụ cháy chung cư Carina.
Plaza vừa rồi. 1 giờ sáng ngày 23 tháng 3, chung cư Carina Plaza đường 16 quận 8 thành phố Hồ Chí Minh bốc cháy. Địa điểm phát hỏa là tầng hầm xe tòa A. Nguyên nhân phát cháy từ một xe tại tầng
Hầm, người dân hoảng loạn cầu cứu, 34 xe cứu hỏa, 200 chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã đến hiện trường. Không lối thoát, nhiều người vào nhà chịu chết, nhiều người bị chết ngạt do khí độc. Hậu quả, 13 người chết, nhiều người bị thương, 150 xe máy, 13 ô tô bị thiêu rụi.
Hai giờ, lửa lại bùng phát ở tòa B.
Nhưng may mắn, không có thiệt hại nào xảy ra.
Ngày 26 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
theo Điều 313 Bộ Luật Hình sự 2015 để điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Thưa ông, cho đến cái thời điểm này thì cái dư âm về cái vụ cháy Carina Plaza.
Thì chắc chắn là vẫn còn để lại và rất là đau lòng.
Vì cái số người thiệt hại, còn về cái thiệt hại về vật chất thì chúng ta vẫn chưa thể nói đến được.
Và qua cái vụ việc này thì ông đánh giá như thế nào về cái công tác phòng cháy chữa cháy hiện nay?
Có thể nói là trước đây và đặc biệt gần đây thì thấy cái hiện tượng rất là đáng lo ngại.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Khi mà các cái vụ cháy lớn, cháy nhỏ liên tục.
Xảy ra và cái tiềm ẩn nguy cơ, rồi những cái điều kiện, những cái thiết bị an toàn.
Cho cái phòng cháy và cho cái chống cháy là đều có những cái vấn đề rất nghiêm trọng.
Cho nên là những cái vụ như vụ việc vừa rồi có lẽ gần như nó là một kết quả, cái hậu quả tất nhiên.
Không lúc này thì lúc khác, không sớm thì muộn, nó sẽ xảy ra.
Cho nên nếu không chấn chỉnh, không thay đổi kịp thời.
Thì cái nguy cơ rất lớn những cái vụ đau lòng sắp tới, những cái vụ khủng khiếp sắp tới hoàn toàn.
Có thể tái diễn.
Tình trạng vi phạm, cái nguy cơ thì nó quá lớn.
Tôi cũng đã ở một vài cái chung cư thì thấy rằng là.
Và ngoài chung cư ra thì những cái quan sát khác, những cái ở cơ quan, ở cái đơn vị sản xuất khác.
Thì cũng thấy một cái tình trạng chung là hầu hết là không đảm bảo cái yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Mà những cái người bình thường chúng ta cũng có thể quan sát được thấy những vi phạm.
Chẳng hạn như là cái đường từ tầng hầm để ô tô, để xe máy.
Nguy cơ cháy nổ rất lớn và xăng rồi nhiệt độ rồi ô nhiễm.
Khói độc nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn.
Thì đôi khi lại thông với lại toàn bộ cái tầng của cả một cái chung cư.
Không có cách gì để có thể ngăn chặn được khói, những cái lửa xảy ra.
Thế rồi những cái trụ nước, những cái hệ thống phòng cháy chữa cháy thì không hoạt động.
Đôi khi thì cứ báo cháy giả, cứ có lỗi, còn đến lúc cháy thật thì không hoạt động.
Và thậm chí nếu như mà đã nhiều lần mà trục trặc như thế.
Thì đến lúc cháy thật bà con cũng sẽ nhầm lẫn.
Không phát hiện được là cái nguy.

Thế rồi cái chất lượng những cái công trình, những cái thiết kế, những cái sản phẩm.
Để mà phục vụ cho cái công tác phòng cháy chữa cháy thì xuống cấp, không đảm bảo.
Bình bọt thì không có bọt, nước thì hết nước, các hệ thống thì không hoạt động.
Luôn luôn là tạo ra những cái nguy cơ lơ lửng cho bất cứ một cái người dân nào sinh sống ở chung cư.
Vâng, qua cái vụ cháy chung cư Carina Plaza tại thành phố Hồ Chí Minh vừa rồi.
thì chúng ta cũng đã phát hiện được nguy cơ thật để mà ứng phó
Rất nhiều những cái kẽ hở về cái công tác kiểm tra.
Hay là cái công tác về vận hành hệ thống phòng chống cháy nổ, phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu dân cư và phản ánh.
Mà chính người dân cũng đã phản ánh rồi.
Nhưng mà cái việc mà giải quyết cho người dân những cái phản ánh đó thì hoàn toàn không kịp thời.
Ông đánh giá sao về vấn đề này?
Tôi cho rằng là đầu tiên thì là cái quyền lợi, cái sinh mạng, cái tài sản của người dân.
Thì người ta buộc phải tìm hiểu, buộc phải quan tâm, buộc phải có ý thức.
Thế nhưng đây là vấn đề của cộng đồng, vấn đề lớn của xã hội.
Thì giải quyết phải bằng pháp luật, phải quy định rất rõ ràng, rất chặt chẽ, rất cụ thể.
Và đặc biệt là trách nhiệm của cơ quan chức năng.
Trong đó đã có những cơ quan chuyên trách về phòng chống chữa cháy.
Thì sẽ phải thể hiện được trách nhiệm và phải đảm bảo được tuân thủ.
Đảm bảo được những yêu cầu cao nhất để an toàn cho những người dân.
Không phải là của một chung cư nữa mà vấn đề của cả xã hội, của nền kinh tế, của các đơn vị sản xuất kinh doanh.
Còn nếu như mà chỉ có cho rằng là người dân ý thức rồi yêu cầu này khác.
Thì đấy là đúng nhưng tôi cho là một phần nhỏ thôi.
Thực tế thì cái công tác kiểm tra về phòng cháy chữa cháy không chỉ ở chung cư Carina.
Rất nhiều các cái chung cư khác cũng không được bảo đảm thực hiện đúng theo quy định pháp luật.
Mà trong khi đó thì có những cái chung cư họ đã đi vào vận hành đến 2 đến 3 năm.
Có thể là khoảng thời gian nhiều hơn.
Nhưng cái công tác phòng cháy chữa cháy tại cái chung cư đó vẫn chưa hoàn thiện.
Để có thể đưa vào sử dụng.
Mà cái chung cư đó thì vẫn được hoạt động.
Người dân vẫn ở.
Thì ông đánh giá sao?
Tôi cho rằng là nhiều cái quy định, nhiều cái mức độ an toàn khác.
Có thể là trong một giai đoạn nhất định, một thời gian nhất định.
Chưa chấp hành, chưa đáp ứng vẫn có thể được.
Vì nó không gây ra những hậu quả lớn, hậu quả khủng khiếp như là cái việc cháy.
Nhưng mà đối với lại cái phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Đối với lại chung cư nói chung thì nếu như xảy ra hậu quả.
Thì không thể lường trước được khi mà sinh mạng.
Hàng ngàn người có thể là bị đe dọa bất cứ lúc nào.
Không thể nào mà lại thiếu cái tiêu chuẩn, thiếu cái điều kiện.
Một ngày một giờ.
Chứ không nói rằng trên thực tế thì quá nhiều những cái phản ánh của báo chí.
Cho thấy rằng hàng trăm chung cư thiếu điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Từ lúc đưa vào sử dụng rồi trong quá trình sử dụng.
Hàng năm trời, thậm chí nhiều năm trời không đáp ứng được.
Thì phải nói đấy là một cái lỗi vô cùng là trầm trọng.
Không thể nào chấp nhận được.
Theo ông thì cơ quan chức năng ở đây.
Họ đã làm gì?
Có lẽ là lại nói về bài toán trách nhiệm.
Mọi thứ đều không rõ ràng. Dạ vâng.
Không có ai chịu trách nhiệm trực tiếp về việc đó cả.
Và nếu mà nói trách nhiệm.
Từ đầu thì phải nói rằng ngay chúng ta xây dựng.
Cái quy định về tiêu chuẩn.
Về yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Vẫn chưa thực sự là đảm bảo.
Cái yêu cầu an toàn thực sự.
Và mặc dù như thế nhưng.
Triển khai cái thực thi thì rất có vấn đề.
Tất cả những công trình.
Hầu như là ít cái công trình nào mà đáp ứng được.
Đúng cái tiêu chuẩn, cái quy chuẩn.
Của phòng cháy chữa cháy.
Chưa nói là cái chất lượng và cái vận hành.
Sau này, trục trặc sau này.
Có vấn đề.
Thì trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Gần như là chưa thấy có một cái vụ việc nào.
Là đưa ra xử lý.
Thậm chí là phê bình nhắc nhở.
Và đặc biệt là cái xử phạt.
Về những cái quy định vi phạm.
Phòng cháy chữa cháy thì tôi cho rằng.
Quá bất cập, quá thấp.
Ví dụ như là những cái chung cư mà hàng nghìn, hàng vạn căn hộ.
Khi mà đưa vào sử dụng.
Chưa đảm bảo cái yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Thì chỉ bị xử phạt tối đa là 50 triệu đồng.
Nó không thấm tháp gì.
So với cái khoản lợi, so với những lợi ích.
Mà các chủ đầu tư người ta.
Nhanh chóng người ta đưa người vào.
Người ta bán nhà cho người dân.
Để bất chấp tính mạng của con người ở trong đó.
Vai trò của các cơ quan thanh kiểm tra.
Ở đâu khi để xảy ra những cái vụ việc như thế này?
Với những quy định hiện nay.
Thì tôi cho rằng là trách nhiệm vai trò.
Của các cơ quan chức năng, cơ quan thanh kiểm tra.
Thì tương đối rõ.
Thậm chí nếu như mà.
Một số nơi, một số hiện tượng xảy ra.
Thì thường xuyên.
Đến có khi là còn gây.
Khó khăn cho những cái đơn vị.
Nếu như mà có những cái.
Vi phạm hoặc là những có cái.
Không chấp hành đúng quy định.
Thế nhưng ngược lại thì.
Đối với cái mảng mà.
Nguy hiểm nhất đến tính mạng.
Của số đông con người.
Là chung cư ấy, thì dường như.
Có một cái sự buông lỏng.
Chắc là có một cái sự không bình thường.
Có đến kiểm tra nhưng sau khi kiểm tra.
Nó vẫn như thế.
Trong đó có lý do là chế tài xử phạt.
Nhưng chắc chắn là tôi nghĩ rằng là.
Có một cái sự là nhân nhượng, dễ dãi.
Bao che, thậm chí là thông đồng.
Với lại chủ đầu tư, với lại những cái người.
Có chức trách để bỏ qua những cái vi phạm.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện có khoảng 400 tòa nhà cao.
Từ 7 tầng trở lên.
Và trên 1.600 tòa nhà dưới 6 tầng.
Trong đó có 17 nhà trung cư cao tầng.
Vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Không có khả năng khắc phục theo quy chuẩn hiện hành.
Các vụ cháy nổ ở trung cư liên tiếp xảy ra.
Trong thời gian gần đây.
Khiến người dân không khỏi bất an.
Rõ ràng là nguy cơ cháy nổ vẫn luôn rình rập.
Và việc ngăn ngừa mối họa đó.
Không ai khác.
Chính là các cư dân và chủ đầu tư của các tòa nhà.
Song việc làm này.
Vẫn chưa được nhiều người coi trọng đúng mức.
Chúng tôi đã huấn luyện.
Tuyên truyền phổ biến kiến thức phòng cháy cháy.
Trên địa bàn hai quận Đống Đa và Ba Đình.
Trên 500 tổ dân phố.
Nhưng người dân đi tham gia rất ít.
Có những chung cư.
Chúng tôi mời hơn 400 hộ.
Thì người ta chỉ đi được khoảng 17 đến 18 người.
Nhiều người không biết việc mình phải mua bảo hiểm cháy nổ.
Và trách nhiệm mua bảo hiểm cháy nổ.
Của chủ đầu tư.
Tôi rất là lo.
Vì mình chưa mua được bảo hiểm.
Của cháy nổ.
Nó xảy ra cái thì.
Nói chung là trong tòa nhà này, nói chung là người dân là thiệt thiệt nhất.
Không chỉ người dân thờ ơ.
Mà nhiều chủ đầu tư.
Cố tình không thực hiện.
Thiếu trách nhiệm trong đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lo lắng, sợ hãi.
Là tâm lý chung của nhiều người.
Khi các vụ cháy liên tiếp xảy ra.
Cướp đi nhiều sinh mạng và tài sản.
Trong khi đó.
Mối họa tại các khu trung cư cao tầng.
Vẫn luôn hiện hữu.
Nếu như người dân.
Bản thân chính người dân thôi.
Nhưng họ không quan tâm đến cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Của cái chung cư đó.
Người dân có quá nhiều cái thứ quan tâm.
Phải có vài chục cái thứ mà người ta quan tâm.
Khi người ta mua cái nhà.
Thì cái phòng cháy chữa cháy.
Mặc dù nó không phải là cái quan tâm hàng đầu của người ta.
Nhưng tôi thấy rằng trên thực tế.
Mọi người đều quan tâm.
Nhưng cái khó nhất là gần như phải chấp nhận.
Trọn gói với rất nhiều cái thứ khác.
Chứ không thể nào bảo rằng là chỉ vì một cái lý do.
Là phòng cháy chữa cháy nó chưa đạt tiêu chuẩn.
Nó chưa an toàn.
Mà lại không mua hoặc là không về ở.
Thì đấy là một cái thực tế rất là khó.
Cho người dân, nhất là những người thu nhập thấp.
Nếu mà người dân không quan tâm.
Nếu như mà các cơ quan nhà nước mà không gây sức ép.
Thì đương nhiên là sẽ tạo điều kiện.
Thậm chí là tiếp tay, thậm chí là khuyến khích.
Cho những cái chủ đầu tư, cho những cái người.
Mà có quyền lợi ở đấy người ta sẽ vi phạm.
Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại.
Với câu chuyện về chung cư Carina Plaza.
Khi mà chủ đầu tư thì không thực hiện đúng các cam kết.
Về phòng cháy chữa cháy, vậy thì cái trách nhiệm.
Để xảy cháy và gây hậu quả nghiêm trọng như thế này.
Chủ quản nào sẽ phải chịu trách nhiệm chính?
Trách nhiệm chính thì đầu tiên là chủ đầu tư.
Nếu như mà chủ đầu tư đã bàn giao.
Cái công trình đấy cho ban quản lý.
Cho ban quản trị rồi.
Thì trách nhiệm lại chuyển sang ban quản trị.
Trường hợp đấy còn khó hơn.
Vì rất có thể là họ sẽ không có.
Chuyên môn sâu họ sẽ không thực sự là.
Chuyên nghiệp họ lại sẽ phụ thuộc.
Vào những cái người được thuê.
Làm dịch vụ thuê quản lý căn nhà.
Thì lúc đấy là trách nhiệm của những người liên quan.
Thế nhưng trong xuyên suốt.
Từ cái chuyện.
Lập dự án cho đến khi mà hoàn thành.
Cho đến khi sử dụng quá trình.
Khai thác cái căn hộ.
Thì trách nhiệm phải là cơ quan phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan chính quyền.
Phải làm sao đảm bảo.
Yêu cầu dù rằng chủ đầu tư.
Hay ban quản trị hay những nhà quản lý.
Là phải thực hiện đúng được cái yêu cầu.
Về phòng cháy chữa cháy.
Chúng ta nhìn nhận lại cái toàn bộ vụ việc.
Cũng như là cái thực tiễn hiện nay.
Thì theo quan điểm của ông ấy.
Thì chúng ta cần có những biện pháp mạnh tay nào?
Để chính các cư dân.
Và chủ đầu tư thực hiện nghiêm túc.
Về cái công tác phòng cháy chữa cháy này.
Tôi cho rằng là đầu tiên thì chúng ta phải.
Yêu cầu thực hiện đúng những cái quy định.
Của pháp luật.
Và ngay cái pháp luật thì chúng ta cũng phải xem lại.
Không những là cái yêu cầu tiêu chuẩn.
An toàn đến mức độ.
Tối thiểu mà cần phải.
Ở một cái mức tối đa.
Chẳng hạn như là thay vì là một cái.
Nhà là có một.
Thang thoát hiểm thì phải có tối thiểu.
Hai thang thoát hiểm và cách nhau bao nhiêu.
Thì cái điều đấy của chúng ta rất ít khi đạt được.
Cái quá trình mà để.
Triển khai, để thực hiện, để tuân thủ những cái quy định đấy.
Thì chúng ta thực sự phải thiết chặt.
Thực sự là phải làm nghiêm túc.
Để loại trừ kịp thời tất cả những cái vi phạm.
Đặc biệt tăng cái chế tài xử phạt.
Chứ còn xử phạt bây giờ thì.
Những cái hành vi vi phạm nhỏ nhẹ.
Thì chỉ có một vài trăm nghìn.
Đến một vài triệu.
Thì nó không đủ sức răn đe.
Đặc biệt là cần phải xử lý.
Rất nặng người mà những cái.
Cá nhân, những cái pháp nhân mà chịu trách nhiệm chính.
Trong cái việc gây ra cái cháy nổ.
Ơn những chia sẻ vừa rồi của.
Luật sư. Và chúng ta cũng đã thấy được.
Rằng là ngoài cái trách nhiệm.
Của cơ quan chức năng, của chủ đầu tư.
Thì chính người dân cũng nên.
Chủ động trong công tác phòng chống chữa cháy.
Phòng cháy chữa cháy này, đúng không ạ?
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Tại các trung cư hiện nay vẫn chưa nhận được.
Sự quan tâm đúng mực của các chủ dự án.
Ban quản lý trung cư.
Thậm chí là các đơn vị còn cố tình.
Bỏ quên nhằm tránh các thủ tục.
Và giảm chi phí.
Việc buông lỏng trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Là một mối nguy hiểm lớn.
Đối với các khu trung cư.
Mà bài học là sự trả giá quá đắt.
Sau khi sự cố xảy ra.
Hy vọng bài học mang tên Carila Plaza.
Sẽ là hồi chuông cảnh tỉnh cho rất nhiều người.
Đặc biệt là các chủ đầu tư và các cơ quan chức năng.
Đến đây, thời lượng của chương trình Tâm Điểm.
Cũng đã hết.